Tại Bangkok, Thái Lan, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 chính thức khai mạc.
Với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao 10 nước ASEAN, Tổng thư ký ASEAN.
Cùng Bộ trưởng Ngoại giao một số nước khách mời của Chủ tịch.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự lễ khai mạc.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra phiên họp toàn thể và phiên họp hẹp của các bộ trưởng ngoại giao ASEAN.
Để thảo luận các vấn đề liên quan xây dựng cộng đồng quan hệ đối ngoại.
Chuẩn bị cho các hội nghị cấp cao ASEAN giữa ASEAN với đối tác vào cuối năm.
Cũng như các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Tại hội nghị, các bộ trưởng ngoại giao thảo luận nhiều nội dung về tình hình xây dựng cộng đồng.
Quan hệ đối ngoại và rà soát việc chuẩn bị cho các hội nghị cấp cao cuối năm.
Trao đổi ý kiến về những vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm, khẳng định quyết tâm thực hiện đầy đủ, hiệu quả.
Tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025, tiếp tục triển khai các định hướng sáng kiến xây dựng ASEAN tự cường.
Sáng tạo và phát triển bền vững mọi mặt trong bối cảnh khu vực và quốc tế có nhiều chuyển biến nhanh chóng.
Các bộ trưởng ngoại giao nhấn mạnh tầm quan trọng của hoàn tất đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện.
RCEP trong năm 2019, tăng cường hợp tác kết nối, phát triển tiểu vùng và xây dựng cách tiếp cận mới.
Trong thu hẹp khoảng cách phát triển, cũng như nâng cao bản sắc, ý thức cộng đồng thông qua hoạt động giao lưu.
Hợp tác giữa các tổ chức, hiệp hội nhân dân. Các bộ trưởng ngoại giao nhất trí sẽ giới thiệu với các đối tác.
Về tài liệu quan điểm của ASEAN về Ấn Độ Dương Thái Bình Dương AOIP, nhấn mạnh những mục tiêu.
Nguyên tắc của ASEAN trong hợp tác vì khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương hòa bình, thịnh vượng.
Tái khẳng định cam kết tăng cường hợp tác duy trì và thúc đẩy hòa bình, ổn định và an ninh khu vực.
Xử lý hữu hiệu các thách thức đang nổi lên. Các bộ trưởng cũng thảo luận sâu rộng về tình hình Biển Đông.
Ghi nhận quan ngại về các hoạt động tôn tạo bồi đắp, đặc biệt là những sự cố nghiêm trọng đang diễn ra trên Biển Đông.
Đã làm xói mòn lòng tin, gia tăng căng thẳng và gây phương hại hòa bình, an ninh và ổn định khu vực.
Theo đó, ASEAN tái khẳng định tầm quan trọng của việc tuân thủ luật pháp quốc tế.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 UNCLOS kêu gọi các bên kiềm chế, không quân sự hóa và tránh.
Có các hành động làm phức tạp tình hình, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Công ước UNCLOS. Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao.
Kết quả 4 năm triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025, đề nghị ASEAN tiếp tục đề cao đoàn kết.
Gắn kết, tăng cường hợp tác nội khối, giữ vững vai trò trung tâm trong quan hệ đối ngoại.
Qua đó ứng phó hiệu quả với những chuyển dịch nhanh chóng trong cục diện chiến lược khu vực và thế giới.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh tình hình Biển Đông diễn biến phức tạp, trong đó có các hành động đơn phương.
Như quân sự hóa, gia tăng tập trận quân sự, đặc biệt là tàu khảo sát HD 8 của Trung Quốc được các tàu.
Hải cảnh và dân binh hộ tống xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Tiến hành các hoạt động khảo sát trái phép. Phó Thủ tướng nhấn mạnh những hành động này vi phạm.
Nghiêm trọng quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1989.
một nghìn chín trăm tám mươi hai nghiêm trọng hơn đây là diễn biến tiếp theo các hoạt động cải tạo bồi đắp quy mô lớn và
Quân sự hóa các cấu trúc tranh chấp trên biển. Trong bối cảnh đó, Phó Thủ tướng đề nghị ASEAN giữ.
Vững đoàn kết và tiếng nói chung, tái khẳng định các nguyên tắc và cam kết đối với hòa bình và.
Ổn định, lên tiếng kêu gọi kiềm chế, không có các hành động đơn phương làm phương hại tiến trình.
Đối thoại và hợp tác khu vực, cản trở hoạt động kinh tế hợp pháp của các nước ven biển và nỗ lực.
Xây dựng một coc hiệu lực, thực chất.